Một nghìn chín trăm sáu mươi một, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra tội nhận hối lộ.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
Ông Hình với vai trò Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam đã trực tiếp và thông qua bị can Trần Anh Quân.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
Để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Mặc dù các trung tâm đăng kiểm này chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng.
Hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng xác định.
Hoàng Hữu Thịnh, nhân viên trung tâm đăng kiểm 3702G, Trương Duy Đức, nhân viên trung tâm đăng kiểm 1505G.
Hồ Ngọc Nam và Trần Thế Khánh Hổ là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Vietnet.
Đã bàn bạc thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm.
bảy nghìn một trăm linh hai g để sử dụng vào mục đích trái pháp luật trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng đã khởi tố bốn bị can trên về tội sản xuất.
Mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Để kiếm tiền tiêu xài trong dịp Tết, hai đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã có hành vi tàng trữ.
Mua bán 1.200 viên pháo nổ để bán cho người khác. Hành vi này đã bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Ngày 16 tháng 1 năm 2023, tại khu vực ấp Trung, xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Công an huyện Thanh Bình phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tuấn Khanh, chú tỉnh An Giang.
Đang có hành vi tàng trữ, mua bán pháo nổ với số lượng 1.200 viên loại pháo bánh.
Qua khai thác mở rộng, công an huyện tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thái Tú.
Có cùng hành vi trên. Vụ việc đang được công an huyện Thanh Bình tiếp tục điều tra, xử lý.
Vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm luôn là điều được người dân quan tâm, nhất là trong dịp Tết.
Khi nhu cầu mua sử dụng thực phẩm tăng cao thì cũng là dịp các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm len lỏi tuồn ra thị trường.
Lực lượng công an Quảng Ngãi và ngành chức năng đã phát hiện làm rõ nhiều cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn.
Qua đó phát hiện và xử lý 10 trường hợp vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm và bảo vệ môi trường.
Tổng số tiền phạt 125 triệu đồng.
Còn tại nhiều cửa hàng bánh kẹo, lực lượng công an phát hiện nhiều bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ nhưng vẫn bày bán.
Công an xã cũng đã đi kiểm tra để nâng cao nhận thức cho bà con sử dụng những hàng hóa mà đã hết hạn thì không nên sử dụng.
Và lại để tuyên truyền cho bà con biết những gì mua trong dịp Tết, hàng hóa mà đã hết hàng thì không mua ăn.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền luật an toàn thực phẩm.
Các văn bản quy phạm pháp luật và điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là các sản phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết.
Để người sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm hiểu và làm đúng theo luật an toàn thực phẩm.
Chúng tôi cũng tham mưu Ủy ban nhân phường thành lập các tổ công tác để mà tuyên truyền hướng dẫn bà con.
Buôn bán chấp hành nghiêm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không kinh doanh mua bán các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cái mặt hàng thực phẩm hết thời hạn sử dụng.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên.
Đán, để đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đã được lực lượng công an Quảng Ngãi cùng với ngành chức năng tiếp tục quan tâm, chú trọng.
Càng gần tới dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu mua sắm tăng cao, lượng giao dịch chuyển tiền thanh toán cũng tăng theo.
Theo ước tính của Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam NAPAS.
Lượng giao dịch những ngày đầu tháng 1 này.
Tăng khoảng 20% so với trung bình những tháng cuối năm 2022.
Thống kê của Napas cho thấy cao điểm có khoảng 21 triệu giao dịch được thực hiện một ngày.
Nhưng số lượng này chỉ bằng khoảng một nửa so với công suất được thiết kế của cả hệ thống.
Khi hạ tầng hệ thống có thể nhận tới 35 40 triệu giao dịch một ngày.
Vì vậy, hạ tầng phục vụ giao dịch ngân hàng đang được đảm bảo có thể hoạt động thông suốt trong dịp cận Tết.
Trung tâm hỗ trợ kỹ thuật luôn túc trực 24 trên 7.
Theo sát các lệnh giao dịch từ phía các ngân hàng thương mại chuyển đến và chuyển đi.
Đến thời điểm hiện tại, hệ thống chưa ghi nhận sự đột biến nào về giao dịch.
Nhu cầu hàng hóa Tết tại thị trường Hà Nội đã bắt đầu tăng mạnh.
Tuy nhiên, lượng cung vẫn rất dồi dào và giá cả ổn định. Thông tin từ Sở Công Thương Hà Nội.
Nhiều siêu thị cho biết bắt đầu từ hôm nay 27 Tết, lượng khách sẽ tăng gấp 3 đến 4 lần ngày thường.
Ngoài việc chuẩn bị nguồn hàng đầy đủ.
Các doanh nghiệp phân phối cũng có nhiều chương trình chiết khấu, khuyến mại giảm giá từ 10 đến 15% để phục vụ khách hàng.
Đặc biệt năm nay, lượng khách mua hàng trực tuyến tăng trưởng tới 50% với những đơn hàng có giá từ 3 đến 5 triệu đồng trở lên.
Cùng với việc đảm bảo nguồn cung hàng hóa với giá cả ổn định.
Nhiều siêu thị cho biết an toàn thực phẩm được đặt lên hàng đầu với việc kiểm soát chặt chẽ hàng hóa ngay từ khâu đầu vào.
Nguồn hàng đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng, nguồn gốc xuất xứ.
Bên cạnh đó, các siêu thị cũng mở thêm quầy thanh toán, huy động tối đa lực lượng giao hàng, tăng ca nhằm đáp ứng tối đa nhu cầu giao hàng của khách hàng dịp Tết.
Xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định là địa phương cung ứng hoa chủ đạo cho thành phố Nam Định và các tỉnh lân cận.
Giáp Tết, không khí mua bán hoa ở đây sôi động từ sáng đến tối muộn, bởi đây là thời điểm mang lại khoản thu nhập cao nhất cho người trồng hoa.
Niềm vui thể hiện rõ trên khuôn mặt của những người nông dân.
Quanh năm chân lấm tay bùn khi vào những vào lúm hoa vào vụ thu hoạch.
Xã Mỹ Tân có khoảng 600 hộ trồng hoa với tổng diện tích hơn 200 hectare, trong đó diện tích trồng hoa cúc chiếm khoảng 80%.
Những ngày này, các hộ đang tất bật với công việc tỉa cành, chăm bón để cây phát triển tốt, chờ ngày thương lái đến thu hoạch, bởi phần lớn hoa đã được thương lái ký hợp đồng mua từ gần tháng nay.
Em được bạn em giới thiệu là nhà cô có nhiều các loại hoa đẹp với lại là phong phú.
Nên là em đến.
mua cho các cháu ở trường mầm non để các cháu đặt ở trường, ở lớp cho nó có không khí Tết.
Không khí Tết ở đây thì bắt đầu từ tầm này là rất nhộn nhịp rồi.
Mọi người đi mua sắm với lại là các bác ấy thì chuyển hoa các thứ đi các nơi rất là nhộn nhịp và không khí có không khí Tết lắm rồi.
Với lợi thế nằm ven sông Hồng, được phù sa bồi đắp, hoa trồng tại Mỹ Tân bông to, nhiều cánh, màu sắc đẹp, khác hẳn so với hoa ở các địa phương khác.
Theo kinh nghiệm trồng hoa vụ Tết, ngoài việc đưa vào trồng những loại hoa được thị trường ưa chuộng, có giá trị kinh tế cao.
Thì các hộ cũng có kỹ thuật riêng để hoa nở đúng thời điểm, đảm bảo có hoa bán liên tục.
Bà con đây là cũng đi tìm hiểu một số nơi, như tôi là cũng đi tìm hiểu một số nơi về làm thì mình áp dụng.
Tức là bây giờ là lấy cái điện chiếu sáng là để điều chỉnh cho những cái bông hoa nó vào Tết.
Thế thì sau đó là cứ bà con là phổ biến cho bà con làm thì.
Cái đó đến bây giờ mà nói thì ấn định vào ngày tuần rằm.
Những cây hoa cúc này thì là chúng tôi có thể ấn định được.
Thế cho nên là hoa thường là phải nở vào những cái ngày tuần, ngày rằm.
Ví dụ như cái Tết Nguyên đán này thì gần như là phải nói là 100% là hoa sẽ vào Tết.
Ngoài hoa cúc, vài năm gần đây, nhiều hộ chuyển sang trồng một số loại hoa khác với giá trị kinh tế cao như hoa đồng tiền, hoa ly, hoa hồng.
Tết năm nay, gia đình anh Nguyễn Trọng Đại có khoảng 3.600 m hai trồng ly.
Với giá bán bình quân 40 đồng một cây.
Hoa ly này thì nói chung là nhập củ từ Hà Lan về.
Xong là về bảo quản củ giống cho vào kho lạnh, xong là nó nảy mầm, xong là mới mang ra trồng.
Để cho nhiệt độ nó đỡ sốc, vì cái củ này là mang từ bên đấy về là nó gần như cấp đông.
Thế về là mình cho nhiệt độ nó cao dần lên, xong là nuôi mầm nó lớn lên, xong mới cho ra vườn trồng.
Nói chung mà như những cây này ở ngoài Bắc ấy thì là nó hơi bị khó.
Vì nó thời tiết là nó lúc thì rét quá mà lúc thì nó nắng quá.
Nó không như ở Đà Lạt, thời tiết nó ngày nào cũng như ngày nào nó giống nhau.
Nên là rất khó khăn về thời tiết, đa phần là có những năm thì hơi muộn, có những năm thì hơi sớm.
Từ sự thành công của nhiều mô hình đã giúp người nông dân nâng cao nhận thức.
Thay đổi tập quán canh tác từ sản xuất nông nghiệp thuần túy sang sản xuất hàng hóa chất lượng cao.
Đáp ứng nhu cầu thị trường.
Diện tích trồng hoa tại Mỹ Tân được mở rộng.
Nhờ đó, nhiều hộ dân trong xã trồng hoa với diện tích lớn trở thành triệu phú làng quê.
Tết đến xuân về, nhu cầu tiêu thụ hoa tươi tăng đột biến.
Và với vụ hoa Tết năm nay thì bà con ở làng hoa Hồng Hà, xã Mỹ Tân kỳ vọng sẽ được mùa.
Được giá để bù đắp cho 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Và mùa xuân sẽ trọn vẹn hơn với những sắc hoa rực rỡ đến với mọi nhà.
Thưa quý vị, Tết đang đến rất gần rồi.
Nhiều gia đình đã chuẩn bị mua sắm từ nửa tháng nay với mong muốn có một cái Tết vẹn tròn.
Và bánh kẹo ô mai Tết sẽ là những món mà quý vị sẽ thường mua vào những ngày cận Tết để đảm bảo hương vị thơm ngon.
Và để lựa chọn được sản phẩm ô mai mứt Tết chất lượng, mời quý vị theo dõi một tư vấn ngay sau đây.
Làm việc tại Hà Nội đã 2 năm nay.
Khi trở về quê vào dịp Tết, anh Phùng Anh Tuấn sống tại Vũng Tàu.
Muốn chọn một loại ô mai mang hương vị đặc trưng của Hà Nội làm quà biếu gia đình.
Mình muốn lựa chọn sản phẩm là có nguồn gốc rõ ràng, xuất xứ.
Có hình thức bề ngoài bắt mắt một tí để làm quà biếu Tết cho mọi người.
Đây cũng là những điều mà người tiêu dùng quan tâm khi lựa chọn thức quà này.
Vâng, thưa ông, để lựa chọn một sản phẩm ô mai mứt Tết đảm bảo chất lượng thì người tiêu dùng cần lưu ý những điều gì ạ?

Tức là thường thường là các cái mứt thì nó có cái màu tự nhiên.
Ví dụ như là cà rốt thì đỏ tự nhiên, hay là gừng chẳng hạn thì có hơi màu vàng nhạt.
Các cái loại hàng khác thì nó có cái màu tự nhiên của nó.
Thứ hai nữa là cảm quan thì chúng ta phải nhìn thấy cái độ khô của nó.
Bởi vì thường thường mứt thì nó độ khô nó từ 5 đến 6% độ ẩm là tốt nhất.
Còn nếu mà nó ẩm thì nó sẽ.
Cái thời gian bảo quản nó sẽ kém.
Thứ nữa là chúng ta sẽ nhìn cái lớp đường ấy.
Nếu mà lớp đường nó phủ trắng lớn quá ấy.
Thì nó bị ngọt nhiều quá.
Không mua các hàng trôi nổi, không mua các hàng mà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như là không có các công bố chất lượng.
Cũng như là không có cái phiếu kiểm định.
Thứ ba nữa là những cái mặt hàng mà họ để cái ngày sản xuất ấy.
Với cả cái date sử dụng mà nó quá xa.
Thì là nó cũng có cái nguy cơ là không tốt.
Vâng, năm nay thì xu hướng người tiêu dùng thường lựa chọn những sản phẩm ô mai mứt Tết như thế nào thưa ông?
Khách hàng cũng rất là quan tâm tới các sản phẩm nội địa.
Chứ không phải là cái hàng nhập khẩu.
Nên là ví dụ như là cửa hàng của tôi ở đây thì các bạn đương nhìn thấy đấy.
Tức là chúng tôi cũng rất là nhiều khách hàng.
Và khách hàng ngoài họ mua cho gia đình.
thì họ còn mua cho các bạn
Mua biếu tặng thì họ cũng rất là muốn mua những cái gì mà họ yên tâm.
Giá thành của các sản phẩm ô mai mất Tết năm nay thì có biến động gì hơn so với mọi năm không ạ?
Năm nay có chênh lệch một chút bởi vì là cái đường nó lên.
Nhưng mà như là cái giá mà tôi biết ấy, thì thường thường nó chỉ chênh khoảng 3 đến 5% thôi, cũng không phải là nhiều.
Trong thời điểm cận Tết, người tiêu dùng cần đặc biệt cẩn trọng.
Bởi có nhiều sản phẩm mứt ô mai kém chất lượng trà trộn vào thị trường.
Người tiêu dùng không nên ham rẻ.
Mà hãy lựa chọn cơ sở uy tín để mang lại thức quả ngon và an toàn cho gia đình.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Kính thưa quý vị, còn vài ngày nữa là chính thức đón năm mới Quý Mão năm 2024.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh tranh thủ đi mua sắm những mặt hàng dành cho ngày Tết.
Và chưa bao giờ sức mua tăng vượt như tuần cuối của năm.
Theo đại diện của các cửa hàng thực phẩm siêu thị, sức mua những ngày cuối tăng.
Nhờ năm nay giá tăng ít và nhiều chương trình khuyến mãi đậm của các đơn vị lớn.
Càng về những ngày cận Tết, hàng trăm hệ thống của Sài Gòn Co-op.
Lại càng giảm sâu những mặt hàng thiết yếu để phục vụ Tết.
Người đi mua sắm tăng lên trong những ngày Tết về.
Sát cửa nhà. Các xe đẩy hàng đầy ắp xếp hàng dài trong các quầy tính tiền của hệ thống siêu thị.
Theo quan sát, cách người tiêu dùng mua hàng ngày cuối không so đo giá.
Họ cho rằng sản phẩm có chương trình giảm giá rất ổn.
Việc của họ là chọn hàng, thương hiệu sử dụng.
Bên cạnh các chương trình khuyến mãi, các siêu thị cũng tăng giờ mở cửa phục vụ Tết.
Đơn cử như hệ thống các siêu thị của Sài Gòn Co-op chỉ tạm dừng phục vụ mùng 1 Tết.
Từ mùng 2 đến mùng 5 Tết phục vụ trong buổi sáng, mùng 6 Tết hoạt động bình thường.
Hệ thống Co.opmart, Co.op Extra tại các tỉnh thành sẽ linh hoạt theo điều kiện thực tế từng địa phương.
Nhiều doanh nghiệp du lịch lữ hành đều cho biết đạt kế hoạch kinh doanh mùa Tết từ 85 đến 100%.
Tuy vậy thì những tour Tết có ngày khởi hành từ mùng 2 Tết trở đi vẫn được mở.
Và dành cho du khách quyết định đi chơi Tết giờ chót.
Dịp Tết Quý Mão năm nay, Vietravel phục vụ hơn 15.000 khách du lịch khởi hành.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và khắp cả nước từ mùng 1 đến mùng 6 với hơn 8.200 khách du lịch trong nước và hơn 6.800 khách du lịch nước ngoài.
Chỉ tính riêng mùng 1 Tết, Vietravel sẽ đón hơn 1.500 khách khởi hành chuyến du xuân cùng người thân và gia đình.
Thời điểm hiện tại, hãng đã hoàn tất hơn 95% kế hoạch kinh doanh tour Tết Nguyên đán.
Các tour xa các thị trường châu Âu, Đông Bắc Á đã ngưng nhận khách từ cuối tháng 12 năm 2022.
Các tuyến Đông Nam Á không yêu cầu visa cũng chỉ còn một vài chỗ cuối.
Không chỉ tour mà phòng khách sạn hay resort không khó đặt và còn số lượng lớn.
Một số khu vực gần thành phố Hồ Chí Minh như Vũng Tàu, Hồ Tràm vẫn còn phòng cho khách với giá không quá tăng.
Ngay cả những điểm nóng du lịch xa hơn như Cam Ranh, Phú Quốc, khách vẫn còn phòng trống và dễ dàng đặt được.
Theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam VBME, trong năm nay.
Năm 2022 có 420 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với trị giá xấp xỉ là 244.565 tỷ đồng.
Chiếm 96% tổng giá trị phát hành và giảm 66% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo đó, nhóm ngân hàng dẫn đầu năm 2022 về giá trị phát hành với tổng giá trị đạt 136.772 tỷ đồng.
Chiếm 53,6 tổng giá trị phát hành.
Tiếp đến, nhóm bất động sản với 51.979 tỷ đồng, chiếm khoảng 20,4% so với năm 2021 hơn 214.000 tỷ đồng.
Lượng trái phiếu do nhóm doanh nghiệp địa ốc phát hành sụt giảm gần 76.
Năm 2022, các doanh nghiệp đã mua lại 210.830 tỷ đồng.
Tăng 46% so với năm 2021.
Trong năm 2023 sẽ có khoảng 289.819 tỷ đồng trái phiếu đáo hạn.
Riêng tháng đầu năm có khoảng 17.500 tỷ đồng trái phiếu đáo hạn.
Trong đó 10.500 tỷ đồng trái phiếu bất động sản, chiếm 60% giá trị trái phiếu doanh nghiệp.
Và 5.900 tỷ đồng trái phiếu xây dựng chiếm 34.
Theo VBMA, tuần đầu tiên năm 2023 chưa có đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp nào được ghi nhận.
Tổng giá trị trái phiếu đã được các doanh nghiệp mua lại trước hạn là 310 tỷ đồng.
Năm 2022, hai ngành dệt may và da giày đã mang về kim ngạch xuất khẩu đạt 71 tỷ đô la Mỹ.
Mức cao nhất từ trước tới nay.
Trong đó thì dệt may đạt 44 tỷ đô la Mỹ, da giày túi xách đạt 27 tỷ đô la Mỹ.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam Vitas và Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam Lefaso cho biết.
Năm 2022 là năm thách thức của ngành khi đứng trước sức ép kinh tế toàn cầu suy giảm.
Lạm phát tăng cao tại nhiều nền kinh tế lớn khiến nhu cầu hàng dệt may giày dép sụt giảm.
Đặc biệt trong nửa cuối năm, khó khăn bủa vây, lạm phát tác động đến sức mua toàn cầu.
Khiến đơn đặt hàng của các doanh nghiệp sụt giảm.
Tuy nhiên, ngành dệt may và da giày vẫn đạt được mức tăng trưởng hai con số.
Chi tiêu sản xuất kinh doanh xuất khẩu năm 2022 đã hoàn thành với tăng trưởng khá.
Nhưng điều này không đảm bảo rằng ngành dệt may và da giày sẽ duy trì được sự tăng trưởng trong năm 2023.
Do đang có rất nhiều yếu tố khách quan tác động xấu đến sự tăng trưởng của ngành.
Lạm phát tăng cao ở hầu hết thị trường lớn của Việt Nam như Mỹ, EU.
Ảnh hưởng đến tiêu dùng những mặt hàng không thiết yếu.
Các ngành hàng xuất khẩu bị ảnh hưởng rõ nhất là đồ gỗ, hàng dệt may, giày dép điện tử, nhựa và sản phẩm nhựa.
Kính thưa quý vị, nắm bắt được nhu cầu của những người dân xa quê đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều bạn trẻ khởi nghiệp đã tự sản xuất, kinh doanh mang những đặc sản vùng miền đặc trưng.
Các địa phương trên cả nước và thành phố.
Và càng gần đến Tết Nguyên Đán, những loại hàng hóa này càng thu hút sự chọn lựa.
Của khách hàng.
Lần đầu đưa những đặc sản từ Hà Giang như lạp sườn gác bếp, khô trâu, mật ong rừng.
Đến phiên chợ Tết thành phố Hồ Chí Minh.
Chị Lưu Thị Hằng đến từ Hợp tác xã Nông Lâm nghiệp và Dịch vụ Thương mại Tổng hợp.
Bò Mỹ Đồng Văn Hà Giang cho biết, không chỉ giới thiệu những sản phẩm đặc sản địa phương.
Mà còn kỳ vọng tìm được đầu ra lâu dài cho nông sản.
Thông qua đó, người tiêu dùng tp hcm và nhiều tỉnh thành khu vực phía Nam.
Có cơ hội mua sắm, tiêu dùng nông đặc sản từ tỉnh Hà Giang dễ dàng hơn trong thời gian tới.
Hợp tác xã bên em thì có mật ong hoa bạc hà và rượu lê và thịt treo gác bếp ạ.
Bên em còn có mang các sản phẩm của các hợp tác xã như trà san tuyết của hợp tác xã Phìn Hồ.
Và là hà thủ ô của hợp tác xã Cao Nguyên Đá.
Các sản phẩm này đều là các sản phẩm được chế biến tuy mặc dù thủ công.
Nhưng mà đều có chứng nhận an toàn thực phẩm.
Và được chứng nhận như mật ong hoa bạc hà là có chứng nhận VietGAP HACCP.
Và các sản phẩm đều đạt OCOP, sản phẩm của OCOP ạ.
Bên em cũng mong muốn là mang các sản phẩm mới lạ, đặc trưng của các vùng miền cao nguyên đá.
Đến các bác cũng như các cô ở miền Nam để biết đến ạ và được thưởng thức các đặc sản của bên em ạ.
Không chỉ giới thiệu tư vấn nhiệt tình, những bạn trẻ khởi nghiệp còn mong muốn đem lại những sản phẩm.
Đáp ứng được yêu cầu về chất lượng.
Vệ sinh an toàn thực phẩm và thân thiện với môi trường.
Phù hợp với nhu cầu xu hướng sử dụng các sản phẩm tốt cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Công ty chúng em thì muốn tiếp cận được thêm nhiều khách hàng là người Việt Nam.
Người sử dụng hàng Việt chất lượng tốt và các dòng sản phẩm thuần túy của người Việt mình.
Và các sản phẩm không có chất bảo quản và chất độc hại.
Đa phần thì các sản phẩm của công ty của tụi em thì không có chất bảo quản.
Không có các chất phụ gia vị.
Tỷ lệ mà dừa sáp.
Thì chiếm tùy dòng sản phẩm thì nó chiếm từ 65 tới 99%.
Cái sản phẩm người Việt của mình nó rất là phong phú.
Nó nhiều mặt hàng bởi vì mình thấy không, thí dụ như sản phẩm của vùng miền.
Vùng miền ở miền Trung cũng khác.
Cái hương vị nó khác nè.
Ở miền Bắc hương vị khác.
Miền Nam của chúng ta cũng hương vị khác.
Mỗi vùng miền nó có một cái hương vị nó đặc biệt riêng.
Thì những cái đó nó cũng là những cái mà thu hút.
Cái du khách ở nước ngoài.
Mà riêng cái phiên chợ xanh này á, thì tôi nghĩ rằng là.
Những cái du khách nước ngoài họ cũng rất thích ghé vô đây bởi vì.
Nó đã bao gồm đủ hết tất cả những cái hương vị, những cái sản phẩm của vùng miền như vậy.
Phiên chợ Tết Xanh Quà Việt Xuân Quý Mão 2024.
Là hoạt động nhằm kết nối các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các làng nghề truyền thống của cả nước trưng bày chào bán sản phẩm.
Đáp ứng nhu cầu của người dân về các loại nông sản đặc sản.
Có 60 doanh nghiệp tham gia với hơn 1 mặt hàng.
Đây là hoạt động đặc biệt của phiên chợ xanh tử tế diễn ra hàng tuần vào thứ Bảy và Chủ nhật.
Tại Văn phòng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phía Nam, 135 A Baxter, quận 3, tp hcm.
Trách nhiệm của ngành nông nghiệp cũng như là bà con làm nông nghiệp.
Chúng ta phải cung cấp hàng hóa nông sản chất lượng cao, an toàn, đúng theo cái nghĩa của nó là xanh.
Sạch, tử tế. Cái giá trị nông sản nó không bao gồm chỉ là cái giá của sản phẩm mà ở bên trong đó.
Nó bao gồm kể cả là cái giá trị văn hóa, có nghĩa là một cái sản phẩm nông sản.
Chúng ta có một cái câu chuyện nó đi theo, nó tôn vinh, làm gia tăng cái giá trị của sản phẩm nông sản.
Ngoài cung cấp các sản phẩm đặc sản của địa phương, các sản phẩm sạch, hữu cơ, an toàn thường.
Thì phiên chợ cũng có thêm những sản phẩm đặc biệt cho mùa Tết như các loại trà dược liệu từ các tỉnh vùng núi cực Bắc.
Các loại chả Bắc của làng nghề truyền thống Ước Lễ, các loại chả miền Nam như chả hoa, chả cá của Nam Thủy.
Trà Vinh, chả tươi quết từ cá đồng ở Đồng Tháp, Côn Đảo, chả heo Nam An.
Kính thưa quý vị, hàng hóa lưu thông tăng mạnh những ngày cận Tết Nguyên đán và kéo theo hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại.
Kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng cũng có chiều hướng gia tăng và làm ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Và hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp.
Do đó, lực lượng quản lý thị trường đã đẩy mạnh công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường, xử lý vi phạm trong hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, trong đó tập trung kiểm tra các địa bàn trọng điểm và những mặt hàng thiết yếu phục vụ tiêu dùng dịp Tết.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam.
Theo số liệu thống kê của Cục Quản lý Thị trường tp Hcm, sau hơn một tháng thực hiện kế hoạch cao điểm chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện hàng loạt vụ vi phạm của các doanh nghiệp kinh doanh trên địa bàn thành phố với tỷ lệ vi phạm rất cao.
Trong cái đợt cao điểm này mới thực hiện được hơn một tháng thì quản lý thị trường thành phố đã kiểm tra 599 vụ.
Trong đó có 587 vụ vi phạm là một cái tỷ lệ.
Xử lý cao, tạm giữ là 1.161.382 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm các loại, ước trị giá vi phạm hàng hóa bị giữ này là khoảng gần 15 tỷ đồng.
Một số nhóm hàng vi phạm nổi cộm trên địa bàn tp hcm trong những ngày cuối năm là các loại hàng hóa nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Điều đáng nói, số lượng thuốc lá điện tử và phụ kiện thuốc lá điện tử tinh dầu bị phát hiện và bắt giữ trong đợt này khá.

Hoàn toàn được nhập lậu và không được cấp phép tại Việt Nam.
Hiện nay thì mặt hàng thuốc lá điện tử chúng tôi đều xử lý là hàng hóa buôn bán không có nguồn gốc xuất xứ, nhập lậu, bởi vì không có hàng thuốc lá điện tử mà được nhập khẩu cách chính thức.
Thì hiện nay đánh giá và định vị cái mặt hàng thuốc lá điện tử này để có cái khuôn khổ pháp lý là chúng tôi đang chờ các cơ quan chức năng sớm ban hành để có biện pháp kiểm tra, kiểm soát cũng như là xử lý các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
62 tỷ đồng. Hiện tại có 89 gói thầu bị thanh tra chuyển sang Bộ Công an để xác minh. Trong khi đó, liên quan đến các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm, sáng nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã thực hiện khám xét khẩn cấp cả hai trung tâm đăng kiểm tại tỉnh Thái Bình, thu thập nhiều tài liệu, máy móc, thiết bị phục vụ cho công tác điều tra. Sau một thời gian điều tra thu thập chứng cứ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, Công an tỉnh Thái Bình xác định tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701G trên đường Quang Trung thuộc tổ 4 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình và trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1702G tại thôn Nam Quán, xã Đông Các, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình có dấu hiệu xảy ra tình trạng đưa và nhận hối lộ nhằm mục đích bỏ qua các lỗi trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan công an cũng xác định được một số chủ phương tiện ô tô đã có hành vi đưa hối lộ để được các nhân viên đăng kiểm bỏ qua lỗi trong quá trình đăng kiểm.
Hai trung tâm đăng kiểm nói trên là hai trung tâm trên toàn tỉnh Thái Bình và đều thuộc sở hữu của công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Thái Bình.
Các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thành phố Cà Mau thuộc công an tỉnh Cà Mau đã đồng loạt ra quân.
Qua đó phát hiện và ngăn chặn kịp thời tình trạng thanh thiếu niên ra đường có mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Hầu hết các đối tượng có liên quan trong các vụ việc đều có tuổi đời còn khá trẻ, xuất phát từ những mâu thuẫn trong sinh hoạt hay trên mạng xã hội.
Những thanh thiếu niên này còn rất trẻ, trong đó có em chỉ chưa đầy 16 tuổi, đã bị công an thành phố Cà Mau mời về làm việc vào tối ngày 5 tháng 1.
Do có hành vi tụ tập sử dụng hung khí, sử dụng nhiều chai thủy tinh bên trong có chứa xăng để đánh nhau.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1, cũng hai nhóm thanh thiếu niên trên chuẩn bị đánh nhau tại khu dân cư Minh Thắng thuộc khóm 3 phường 9 thành phố Cà Mau.
Nhưng phát hiện thấy công an phường 9 đi tuần nên bỏ chạy. Lực lượng công an thu giữ hai cây dao và một cây chĩa tự chế.
Quốc Thành có nhắn tin qua cho em hẹn ra khu Minh Thắng 7 giờ tối để giải quyết mâu thuẫn.
Ra không gặp thì lực lượng chức năng công an.
Rượt, nó chạy về, về xong rồi Quốc Thành nhắn cho anh của em là Châu Nguyên để hẹn ra.
Ra tới lúc giấc 7 giờ đi ra thì chưa gặp nữa, bị.
Trong lúc tuần tra kiểm soát vào ban đêm, tổ tuần tra công an tỉnh Cà Mau cũng kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hai nhóm đối tượng đang chuẩn bị đánh nhau tại khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Khi phát hiện lực lượng công an, cả hai nhóm tháo chạy theo nhiều hướng.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng.
Theo khai nhận ban đầu, nguyên nhân dẫn đến xung đột giữa hai nhóm là do mâu thuẫn cá nhân.
Bảo vệ Tết Nguyên đán và Tết Dương lịch, chúng tôi đã ngăn chặn 4 vụ sử dụng hung khí chém nhau. Những đối tượng này là những đối tượng thanh thiếu niên thường đi chơi vào ban đêm. Chúng tôi đã ngăn chặn kịp thời và bắt giữ những đối tượng chuẩn bị là gây rối mất trật tự công cộng. Bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh Cà Mau đã thực hiện nghiêm đợt cao điểm.
Gia quân tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Các tổ công tác từ tỉnh đến xã luôn luân phiên tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ tại tất cả các tuyến đường.
Qua đó kịp thời phát hiện hàng chục trường hợp các đối tượng tham gia giao thông mang theo hung khí.
Kịp thời ngăn chặn, không để xảy ra vụ việc nghiêm trọng.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý ngay các trường hợp mà có dấu hiệu tụ tập gây thương tích.
Thứ hai nữa thì thông qua công tác quản lý các cái nhóm đối tượng thì xác định những cái đối tượng cầm đầu.
Giữ vai trò là chỉ đạo điều hành trong các nhóm để chúng ta tiến hành mời.
Gọi hỏi răn đe giáo dục, không để đối tượng hoạt động manh động.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết.
Thời gian này, cùng với toàn lực lượng, Công an tỉnh Cà Mau quyết tâm.

Ra các vụ việc phức tạp nghiêm trọng.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp mang theo hung khí bên người.
Hay sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh nhau, góp phần mang đến một mùa xuân yên bình và hạnh phúc.
Một người đàn ông sau 4 ngày rơi xuống giếng sâu 25 mét trong dãy vắng vừa được công an huyện Chư Quynh.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk cứu sống thành công.
Từ tin báo của người dân là có một chiếc xe máy để 3 ngày trên dãy mà không có người nhận.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đến hiện trường kiểm tra xác minh.
Phát hiện cách vị trí chiếc xe máy khoảng 30 mét có một giếng đào sâu khoảng 25 mét và có tiếng người kêu cứu vọng lên.
Ngay sau đó, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã dùng phương tiện tiếp cận hiện trường triển khai phương án cứu nạn.
Đưa nạn nhân lên khỏi giếng và đưa về trạm y tế xã để kiểm tra sức khỏe.
Nạn nhân là ông Ison Adler, 46 tuổi, trú tại xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh.
Ông Son cho biết cách đây 4 ngày trong lúc đi bẫy chim, do sơ suất nên đã rơi xuống giếng.
Rất may thời điểm này đang mùa khô, giếng không có nước nên ông Son dùng lá cây ăn cầm cự đến ngày hôm nay.
Tiếp theo là thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại một số địa phương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 18 tháng 1.
Xe khách biển kiểm soát 26F 00134 chạy hướng Hà Nội Sơn La.
Khi đến km số 130 + 950 quốc lộ 6, địa phận xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Thì bị mất phanh, đâm vào vệ đường, sau đó lật nghiêng rồi va chạm với ba xe máy.
Hậu quả khiến hai người tử vong tại chỗ, 19 hành khách trên xe bị thương.
Trong đó có một số người thương tích nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cũng vào rạng sáng nay tại quốc lộ 1A thuộc thôn Gò Sạn, xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe khách biển kiểm soát 77B.
Và xe container biển kiểm soát 51 G 10502 kéo theo thùng hàng 51 R.
00981 khiến hai người tử vong, ba người bị thương và phần đầu của xe khách biến dạng.
Ngay sau khi xảy ra vụ va chạm, lực lượng công an nhanh chóng triển khai tìm kiếm.
Đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Và phân luồng giao thông, đồng thời điều tra xác định nguyên nhân.
Vâng, để tránh xảy ra những vụ tai nạn giao thông dịp cận Tết Nguyên đán như trên.
Thì phụ thuộc rất nhiều vào ý thức tham gia giao thông của mỗi người dân.
Vào thời điểm này thì lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng đang triển khai rất nhiều biện pháp.
Để đảm bảo giao thông được thông suốt.
Tại tỉnh Quảng Ninh, công an thành phố Hạ Long đã xây dựng các phương án tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Duy trì quân số trực 100% để điều tiết giao thông.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại quảng trường của thành phố Hạ Long, thời điểm này đã tấp nập với chợ hoa.
Hội chợ thực phẩm phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Hạn chế thấp nhất việc ủn tắc, vi phạm luật an toàn giao thông.
Tạo điều kiện cho nhân dân đi lại.
Các tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông thành phố Hạ Long đã chia ca kíp điều tiết giao thông.
Ngày Tết này thì người dân đi xem hoa.
Xem đào đây rất đông thì tôi thấy lực lượng các anh công an thì làm việc rất là tốt.
Rất là đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Tôi đến đây cũng đi chợ OCOP được lần thứ hai. Thì tôi thấy cảnh sát ở đây rất là tốt giao thông ấy.
Rất là tốt, phân luồng cho mọi người đi rất là an toàn và các xe đi lại không bị tắc nghẽn.
Rất cảm ơn các đồng chí công an và giao thông đã hỗ trợ cho người dân đi lại rất là.
Đảm bảo an toàn.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Chú trọng kiểm tra, phát hiện và xử phạt các hành vi, phương tiện thủy không trang bị đủ dụng cụ cứu sinh.
Người điều khiển phương tiện không có bằng, giấy phép, chứng chỉ chuyên môn phù hợp.
Tuyên truyền về công tác đỗ tàu thuyền đúng nơi quy định khi về nghỉ Tết.
Lực lượng cảnh sát thủy đường thủy công an thành phố Hạ Long tăng cường tối đa lực lượng, phương tiện.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa.
Đặc biệt là tập trung vào các điểm neo đậu tàu thuyền, các cảng bến thủy nội địa và các điều kiện an toàn của phương tiện.
Làm sao đảm bảo cho nhân dân và khách du lịch tham gia tuyến đường thủy đón xuân cũng như tham gia các lễ hội đảm bảo an toàn.
Theo thống kê, năm 2022, Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh đã xử phạt trên 1.400 trường hợp vi phạm.
Góp phần vào kết quả chung trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông của Quảng Ninh.
Xác định thời điểm này, tình hình giao thông sẽ phức tạp.
Đội cảnh sát giao thông thành phố đã triển khai các chốt nhằm xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Chủ động ngăn chặn các vụ đua xe trái phép, tụ tập gây rối trật tự công cộng, cương quyết trấn áp mọi hành vi chống người thi hành công vụ. Xử lý nghiêm các cái hành vi vi phạm, trường hợp mà cố tình vi phạm hoặc chống đối chúng tôi xử lý kiên quyết theo quy định của pháp luật. Nhưng đồng thời chúng tôi cũng đề cao cái văn hóa ứng xử khi tham gia giao thông và đặc biệt là chúng tôi giáo dục về chính trị tư tưởng và văn hóa đối với cán bộ chiến sĩ trực.
Tiếp làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở trên tuyến. Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Đang cận kề, với những biện pháp triển khai quyết liệt của ngành chức năng.
Mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức chấp hành luật khi tham gia giao thông.
Từ đó giảm thiểu tối đa thiệt hại do tai nạn giao thông gây ra, góp phần đem lại mùa xuân mới an vui, hạnh phúc.
Ngày 18 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc.
Do Nguyễn Hoàng Hiếu, sinh năm 1992, ngụ tại thành phố Thủ Đức cầm đầu.
Qua công tác nắm địa bàn.
Trinh sát đội 5 phòng cảnh sát hình sự phát hiện một đường dây tổ chức đánh bạc cực lớn.
Hoạt động trên địa bàn tp hcm qua không gian mạng nên đeo bám củng cố hồ sơ.
Công an xác định đường dây này do Hiếu đứng ra tổ chức.
Trong quá trình đeo bám trinh sát gặp nhiều khó khăn do Hiếu rất ma mảnh và luôn đề phòng công an.
Hiếu không ra mặt mà để đàn em trực tiếp làm việc con bạc.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng không sử dụng tên thật.
Và thường giao dịch trực tiếp hàng tuần ngoài đường, không qua tài khoản ngân hàng.
Trưa 13 tháng 1, nhiều tổ trinh sát đã ập vào căn hộ ở phường Trường Thọ.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cùng nhiều địa điểm khác bắt giữ Hiếu và đồng phạm.
Qua khám xét, công an thu giữ nhiều máy móc trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhóm này khai nhận tổ chức đánh bạc và đánh bạc một thời gian dài.
Với cơ sở nghĩ rằng đã qua mùa World Cup và đường dây đánh bạc có tàn trữ súng quân dụng đã bị triệt phá trước đó.
Nên công an sẽ không tiếp tục để ý đấu tranh triệt phá, nên nhóm đối tượng mở rộng đường dây.
Bằng quyết tâm không để tội phạm lộng hành, với sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc công an thành phố.
Phòng cảnh sát hình sự đã triệt phá đường dây đánh bạc trong những ngày giáp Tết Nguyên đán.
Với lượng tiền giao dịch khoảng 10 tỷ đồng mỗi tháng.
Tính tới khi bị bắt, số tiền giao dịch lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tạm giữ 10 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ sập trần tại cửa hàng tiện lợi, Trung tâm cấp cứu 115 tp hcm cho biết.
Nữ nạn nhân bị mắc kẹt trong vụ việc đã tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Trước đó khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, trần của cửa hàng tiện lợi trên đường Vĩnh Hội.
Phường 4 bất ngờ đổ sập, nhiều gạch đá hàng hóa đè xuống người bên dưới.
Lực lượng cứu nạn và y tế nhanh chóng được điều đến hiện trường.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ đã đưa các nạn nhân ra ngoài.
Trong đó có một nạn nhân nữ bất tỉnh với nhiều vết thương trên cơ thể.
Còn các nạn nhân khác thì bị thương nhẹ. Thì là sau khi nhận tin thì là đơn.
Nạn nhân nữ mặc dù nhanh chóng được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong trên đường đi.
Nguyên nhân vụ sập bước đầu được xác định do lượng hàng để trên tầng lầu quá tải dẫn đến sập xuống dưới.
Thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sử dụng các dịch vụ công.
Theo đề án 06 của chính phủ, Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp cùng với Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Triển khai điểm khám chữa bệnh sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip thay thế bảo hiểm y tế.
Thực hiện khai báo lưu trú, đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Với tinh thần khẩn trương, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong việc tích hợp tài khoản định danh điện tử.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Dương đã triển khai hệ thống thiết bị.
Máy móc và bố trí cán bộ chiến sĩ đến tận giường bệnh, tổ chức thu nhận hồ sơ định danh điện tử.
Cho các bệnh nhân nặng đi lại khó khăn tại khu điều trị Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Các thủ tục từ chụp hình, lăn tay, cập nhật hồ sơ, dữ liệu công dân, cài đặt tài khoản định danh điện tử.
Đều thực hiện tại phòng bệnh để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các bệnh nhân.
Ông Bùi Như Nguyện, 55 tuổi, là bệnh nhân bị tai biến, đang điều trị tại khoa y học cổ truyền, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Rất xúc động, bày tỏ niềm vui vì được lực lượng công an tận tình hỗ trợ tích hợp định danh điện tử.
Bệnh nhiều quá chú ơi, mệt mỏi rồi nhức đi đứng khó khăn.
Mấy chú lại đây là cũng nhờ mấy chú lại đây mình khỏi đi đường đi đứng đường xa.
Gần đây mình khỏi đi giúp đỡ, cũng mang chú nhiều.
Qua 10 ngày triển khai, lực lượng công an đã tiến hành.
Tích hợp các loại giấy tờ vào thẻ căn cước công dân và hướng dẫn cài đặt tài khoản định danh điện tử.
Cho hơn 1.000 trường hợp gồm cán bộ, nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Thì cái việc mà tích hợp giữa cái căn cước công dân ấy và bảo hiểm y tế mang lại rất nhiều lợi ích cho người bệnh.
Thứ nhất là cái hạn chế cái việc đi lại cho người bệnh.
Cái thứ hai nữa là giấy tờ được tích hợp rồi thì người ta sẽ khi đi người ta sẽ không cần phải đưa nhiều giấy tờ đi một lúc.
Cái thứ ba nữa là.
Vừa qua thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh có kết hợp với bên công an tỉnh thì có đến tận giường bệnh để trao quà.
Cũng như là tích hợp cho người bệnh nếu người ta không đi lại được khó khăn.
Thì sau khi người ta ra viện thì người ta về rồi thì người ta có ngay cái thông tin là người ta tích hợp các cái thông tin khác.
Cũng tự tích hợp được trên máy luôn, trên điện thoại của mình luôn.
Thì cái này cũng Bệnh viện Đa khoa tỉnh cũng rất là cảm ơn phối hợp của bên công an tỉnh.
Việc phối hợp này là mang đến lợi ích rất nhiều cho người bệnh.
Dịp này, chi đoàn phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp đoàn thanh niên Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã thăm hỏi và trao tặng những phần quà Tết.
Đến tay các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện có hoàn cảnh khó khăn.
Nhằm đảm bảo công tác trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu của hành khách đi lại.
Trong dịp Tết Quý Mão 2023, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có buổi kiểm tra.
Và làm việc với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, các hãng hàng không, các bến xe.
Và Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị tp hcm.
Trong cao điểm Tết, sân bay Tân Sơn Nhất đã triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh an toàn.
Nhờ nỗ lực trong phối hợp điều chỉnh slot bay đã giúp hành khách có thêm sự lựa chọn.
Và giảm áp lực vào giờ cao điểm.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông trong và trước khu vực nhà ga trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán.
Việc nâng cao vai trò của nhóm phản ứng nhanh cũng như việc bố trí dịch vụ xe buýt phù hợp.
Cũng được các đơn vị và Ủy ban An toàn giao thông quan tâm. Báo cáo là để chuẩn bị cho các cái vấn đề này thì chúng ta cũng đã có các diễn tập về ứng phó không lưu. Đấy, mà đặc biệt là sau các cái sự cố không lưu của chúng ta này, sau các cái sự cố không lưu của Philippines thì là cái tổ chức ứng phó với các sự cố thì đã được tổ chức của tổng cấp tổng công ty và cấp của quản lý bay Việt Nam.
Tổ chức và diễn tập tất cả các tình huống, kể cả tình huống mà coi như là sập toàn bộ hệ thống.
Phải chuyển đổi các thứ sang đo đạc thời gian tất cả mọi cái.
Đối với cái trường hợp mà những cái dịch vụ vận tải kết nối.
Thì ở đây những cái kiến nghị của cảng không thì chúng tôi cũng rất mong là Sở Giao thông quan tâm.
Để làm sao mà chúng ta bố trí cái dịch vụ xe buýt nó phù hợp.
Làm sao mà sử dụng, nói thực sự là cái diện tích của cảng.
Cái khu vực bên trong cảng này nó cũng rất là hạn chế.
Cho nên nếu mà chúng ta đưa xe buýt vào mà cứ nằm đấy chờ mãi.
Mới có khách đi thì nó cũng hơi tốn kém diện tích.
Thế nên làm sao cũng điều tiết làm sao đến cái thời điểm mà khách người ta xuống nhiều.
Thì chúng ta đưa xe buýt vào đấy cho nó hợp lý.
Ngoài công tác kiểm tra tại sân bay Tân Sơn Nhất, kiểm tra hai bến xe miền Đông mới và cũ.
Thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã đến thăm và kiểm tra.
Trung tâm quản lý giao.
Thông đô thị. Qua đó đề nghị triển khai sử dụng camera tại trung tâm để giám sát các phương tiện dừng đỗ.
Đón trả khách sai quy định, từ đó cung cấp hình ảnh để phục vụ công tác xử lý vi phạm.
Góp phần đảm bảo an toàn giao thông, tạo sự thuận lợi, thoải mái và an toàn.
Cho người dân đi lại trong và sau Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, trước đây mỗi dịp Tết đến xuân về chính là mùa bội thu.
Của giới nhiếp ảnh đường phố tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, trong dịp Tết Quý Mão 2000.
Xu hướng giới trẻ tự chụp ảnh cho nhau bằng điện thoại thông minh.
Và máy ảnh cá nhân ngày càng phổ biến đã khiến cho các phó nháy đường phố.
Mưu sinh tại đây đối mặt với nguy cơ lâm vào cảnh không còn việc gì để làm.
Cũng như thói quen hàng năm của cánh nhiếp ảnh, mỗi dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Là các phó giấy đường phố ở tp hcm và nhiều tỉnh miền Tây.
đổ về các điểm lễ hội vui chơi ở tp hcm để mưu sinh.
Năm nay, lễ hội Tết Quý Mão 2023 đang được tổ chức.
Tại nhà văn hóa thanh niên tp hcm, tập trung hàng vạn người tham quan mỗi ngày.
Tuy nhiên, người chơi xuân thì nhiều vô kể, mà người muốn nhờ thợ chụp ảnh.
Lưu niệm chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Là một thợ chụp ảnh lâu năm, ông Đặng Hữu Thoại không khỏi lo lắng.
Cho một mùa Tết khó khăn.
Tôi làm trên 20 năm nay rồi, nhưng mà tôi thấy một ngày nó có cái phần thay đổi.
Cũng như lúc trước á, thì người mà đi chơi đó, mà người ta chụp hình.
Thì ta không có máy điện, có cái điện thoại.
Tôi chọn thọ riêng.
Đó, bây giờ thì coi như là lúc đó thì được nhiều lắm.
Dịch vô số kể đó.
Nhưng mà mấy năm gần đây á, thì khi mà có cái điện thoại mà cảm ứng này nè.
Nó ra đời thì coi như là được một ngày một giảm, giảm, giảm dần.
Năm nay so với năm rồi nó có cái phần hơi đông hơn.
Đà có phần đông hơn.
Nhưng mà lại là người chụp hình đó, người đi chơi mà chụp hình đó thì nó lại là ít hơn.
Năm nay chụp hình chừng cỡ 3-4 phần.
Cũng giống như ông Thoại, ông Lê Văn Minh, một phó nháy đường phố từ những năm 2000.
Đến nay vẫn hành nghề nhưng cũng có nhiều tâm tư.
Bởi với sự phát triển của công nghệ thì giờ đây hầu hết mọi người đều có máy ảnh cá nhân hoặc điện thoại để chụp ảnh cho nhau rồi.
Do đó việc mưu sinh của các phó nháy lớn tuổi như ông trở nên rất khó khăn.
Mấy năm trước thì nó ngay chưa có mùa dịch đó.
Thì khách đi thập phương đến đây.
Chụp cũng nhiều lắm.
Nhưng mà từ ngày có cái dịch tới giờ thì khách đến đây cũng giảm rất là nhiều.
Chụp hình thì nó ngay là có máy nhà rồi điện thoại di động.
Ở ngoài thành ra bây giờ mấy ngày thời này rất là khó khăn.
Chưa có dịch đó thì khách đến đây chụp là ta ố nó lấy hình, lấy ảnh á, chữa ảnh nó về.
Nhưng mà từ khi có dịch tới giờ ta chỉ có chụp chuyển file thôi.
Tức là file 10 ngàn một file chuyển qua điện thoại cho ta.
Làm thì một ngày thu nhập rất là ít.
Cái cuộc sống thì đến ngay bây giờ mình lớn tuổi rồi.
Thì mình phải đi theo cái nghề mình làm thôi chứ không có nghề nào làm được nữa.
Giờ đi công nhân thì không có ai nhận.
Rồi đi làm mướn thì người ta không mướn mình nữa.
Tại vì lớn tuổi rồi.
Thì mình là cố gắng mà theo làm cái nghề này để kiếm sống thôi.